Thưa quý vị, Sở Y tế Cần Thơ cho biết rằng Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo kết quả mẫu bệnh phẩm của công dân Việt Nam từ Hàn Quốc trở về và tử vong tại Cần Thơ vào sáng ngày 5 tháng 3. Kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trước đó thì một người đàn ông 65 tuổi ở tỉnh Đồng Tháp từ Hàn Quốc trở về Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế Cần Thơ vào chiều ngày 4 tháng 3 đã bị choáng ngất xỉu, được đưa đi cấp cứu y tế ở bệnh viện Lao và bệnh viện Phổi Cần Thơ.
Ngay sau đó thì bệnh nhân chuyển biến nặng, được chuyển về Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ. Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 5 tháng 3 thì đã tử vong.
Và khi tiếp nhận bệnh nhân từ Bệnh viện Lao và Bệnh phổi, Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ đã tiến hành hội chẩn vào khoảng 2 giờ sáng ngày 5 tháng 3 với trường hợp bệnh nhân bệnh nặng này và ghi nhận tình trạng sốc nhiễm trùng do viêm phổi, suy thận cấp, hôn mê, nhiễm ketoacid, đái tháo đường tuýp 2.
Thưa quý vị.
thưa quý vị
Chia sẻ và giúp đỡ lực lượng chức năng cũng như là nhân dân Trung Quốc trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã trao tặng 5.000 khẩu trang y tế cho Cục Công an Thị Bằng Tường, Quảng Tây, Trung Quốc.
Tại buổi trao tặng, đại diện hai bên đã chia sẻ về tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, đồng thời đề nghị tăng cường phối hợp kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ các đường mòn lối mở.
Thường xuyên trao đổi thông tin về tình hình dịch bệnh và tuyên truyền cho nhân dân biên giới về cách phòng chống dịch bệnh không để lây lan. Qua đó góp phần tăng cường thêm tình đoàn kết hữu nghị, phối hợp thường xuyên và hiệu quả trong quản lý xuất nhập cảnh và đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến biên giới Việt Trung giữa lực lượng công an hai nước.
Có thể nói rằng dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 vẫn tiếp tục đang lan rộng trên thế giới. Bộ Y tế Nam Phi ngày hôm qua 5 tháng 3 thông báo nước này đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm bệnh.
Bệnh nhân là nam giới, 38 tuổi, từng cùng vợ tới Italia du lịch. Họ là thành viên trong một nhóm du lịch gồm 10 người, trở về Nam Phi vào ngày 1 tháng 3.
Hiện giới chức Nam Phi chưa xem xét ban bố lệnh cấm xuất nhập cảnh, đình chỉ các hoạt động giao thương quốc tế, cũng như hủy các sự kiện lớn. Tuy nhiên sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ các diễn biến mới nhất để đưa ra những quyết định kịp thời.
Trong khi đó, Tunisia, một quốc gia khác ở châu Phi, đã tạm thời ngừng khai thác tuyến hàng hải đến miền Bắc Italia để hạn chế sự lây lan của virus.
Hiện nước này mới xác nhận duy nhất một trường hợp nhiễm bệnh là một công dân làm việc tại Italia trở về. Ngoài ra, khoảng 1.000 người đang được theo dõi từ xa và 600 người đã kết thúc thời gian giám sát.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC vừa cập nhật thêm quy định xét nghiệm COVID-19, cho phép nhiều bệnh nhân được tiến hành xét nghiệm hơn.
Thông báo cũng kêu gọi các trường học tạm nghỉ và dừng các chương trình trao đổi học sinh sinh viên quốc tế.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới tại Mỹ gia tăng và nhiều bang đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp.
Theo quy định mới, bất cứ ai có các biểu hiện như sốt, ho, khó thở sẽ có thể xét nghiệm COVID-19 nếu được các bác sĩ đồng ý.
Ngoài ra, CDC cũng kêu gọi người dân lan truyền các thông tin chính thống thay vì chia sẻ các thông tin không rõ nguồn gốc, tránh tạo ra tâm lý hoang mang tại Mỹ.
Tính đến nay, Mỹ đã ghi nhận 163 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 11 ca tử vong.
Và hiện giới chức nhiều bang như California, Hawaii đã ban bố tình trạng khẩn cấp nhằm tăng cường các nỗ lực ngăn chặn mối đe dọa từ dịch bệnh.
Hãng hàng không United Airlines của nước này mới đây cũng thông báo sẽ giảm tần suất chuyến bay nội địa và quốc tế, đồng thời sẽ hoãn tăng lương cho nhân viên và hạn chế tuyển thêm người.